Thời gian vừa qua tại khu vực miền Trung đã xảy ra nhiều vụ sạt lở đất nghiêm trọng gây thiệt hại lớn về người và tài sản.
Hiện chưa có biện pháp công trình nào để chống đỡ được việc sạt lở.
Do đó, việc ra soát, khảo sát các địa điểm trước khi xây dựng và các địa điểm nằm trong vùng cảnh báo sạt lở là việc hết sức quan trọng.
Trước thực trạng đó, đoàn công tác của Bộ Xây dựng đã có mặt tại nhiều điểm sạt lở khu vực miền Trung.
Nhằm khảo sát, đánh giá và lên kế hoạch, quy chuẩn cho việc rà soát quy hoạch xây dựng, đề phòng tránh sạt lở đất.
Trưa ngày 19 tháng 10 vừa qua, đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Cha Lo bị sập đổ gần như hoàn toàn do sạt lở núi.
Rất may, gần 100 cán bộ chiến sĩ đã kịp di rời trước đó.
Chiều tối cùng ngày, quốc lộ 12A tại km 137+100, cách cổng đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Cha Lo hơn 100 m, xảy ra sạt lở với khối lượng rất lớn.
Mặt đường 12A bị xé ngang khiến giao thông bị ách tắc trong nhiều ngày. Cái diễn biến phức tạp cái tình trạng mưa kéo dài trong địa bàn khu vực miền Trung trong thời gian vừa qua.
Mưa lũ lớn kéo dài tại Quảng Bình cũng đã làm sạt lở nhiều tuyến đường như đường Hồ Chí Minh nhánh Tây, quốc lộ 9B, quốc lộ 9E và nhiều tuyến tỉnh lộ khác bị chia cắt.
Đặc biệt là hai vụ sạt lở đất tại xã Thạch Hóa, huyện Tuyên Hóa và Bản Sắt, xã Trường Sơn, huyện Quảng Ninh, buộc chính quyền phải di rời khẩn cấp 38 hộ dân đến nơi an toàn.
Trong đợt kiểm tra này, khảo sát này chúng tôi sẽ tập trung là khảo sát và đánh giá cái việc mà sạt trượt đất, rồi là cái việc mà hiệu quả của việc nhà tránh bão lụt khu vực miền Trung.
Và chúng tôi cũng xem xét cái việc quy hoạch và xác định vị trí xây dựng.
Trên cái bản đồ đó người ta phân chia ra các khu vực gọi là khu vực có cái mức độ trượt lở khác nhau và cái bản đồ đó người ta gọi là bản đồ cảnh báo trượt lở.
Thế thì bản đồ cảnh báo trượt lở cũng giúp ta để nhận thức được với trượt. Tuy nhiên nó không giúp ta dự báo được trượt, bao giờ xảy ra trượt. Đấy mới là vấn đề mấu chốt con người quan tâm.
Trong chuyến công tác tại các tỉnh miền Trung lần này, lãnh đạo Bộ Xây dựng và các chuyên gia cùng khảo sát, đánh giá hiện trạng những khu vực có khả năng sạt lở cao.
Từ đó phối hợp với chính quyền các địa phương rà soát quy hoạch xây dựng và khảo sát lại các khu dân cư, khu vực quân sự ở vùng núi, khu vực biên giới.
Đồng thời có biện pháp dự báo cảnh báo mức độ nguy hiểm đối với từng khu vực nhằm chủ động ứng phó với những diễn biến bất thường của sạt lở đất trong thời gian tới.